Trung bình thì mỗi ngày nhà máy này thu gom khoảng 240 tấn rác thải.
Nhưng số rác thải quay đầu và xử lý hữu cơ được chỉ khoảng từ 80 đến 100 tấn.
Số còn lại thì tạo thành những cái núi rác chất cao như thế này.
Gây ô nhiễm và tạo nên bức xúc cho người dân ở trong vùng. Để chứng minh.